Ảnh này được nhóm đối tượng truyền trực tiếp hoặc đưa lên mạng xã hội và các trang web khiêu dâm. Người xem các clip này phải đăng ký tài khoản thành viên và trả tiền cho các đối tượng qua tài khoản ngân hàng ở Trung Quốc.
Trương Huệ Mẫn là người cầm đầu kiêm đạo diễn và quay phim.
Vào tối ngày 14 tháng 9 năm 2019, Công an thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra nơi các đối tượng lưu trú và phát hiện nhiều hình ảnh, video đồi trụy được sản xuất và phát tán lên mạng Internet.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn.